Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định, công trình trụ sở Nhà hát Công an Nhân dân được xác định là công trình trọng điểm hướng tới kỷ niệm 75 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 75 năm Cách mạng tháng 8 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu việc lựa chọn phương án kiến trúc thiết kế, nhà thầu cũng như việc xây lắp, trang bị thiết bị phải đảm bảo yêu cầu về chất lượng cũng như tiến độ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn công trình trụ sở Nhà hát Công an Nhân dân khi hoàn thành, ngoài tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân có nơi luyện tập biểu diễn, phục vụ nhu cầu văn hóa tinh thần của toàn lực lượng và nhân dân, công trình còn nhằm hướng tới mục đích phục vụ tuyên truyền văn hóa đối ngoại của đất nước.
Tuần qua, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ meeting hưởng ứng Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7 năm 2000.
Do Bộ Công an, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn phối hợp tổ chức.
Theo báo cáo của Bộ Công an, tại Việt Nam, từ năm 2016 đến 6 tháng đầu năm 2019, toàn quốc phát hiện hơn 1.000 vụ với gần 1.500 đối tượng, lừa bán hơn 2.600 nạn nhân.
Trong đó 892 vụ mua bán người sang Trung Quốc, chiếm 84,2% tổng số vụ.
Các địa phương phát hiện nhiều là các tỉnh biên giới giáp Trung Quốc như Lào Cai, Hà Giang, Điện Biên, Quảng Ninh.
Trước tình hình tội phạm mua bán người diễn biến.
Phức tạp và có chiều hướng gia tăng, các lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ nhiều hoạt động nhằm đấu tranh, kiềm chế và đẩy lùi một cách có hiệu quả loại tội phạm này.
Đặc biệt là hoạt động phối hợp của ngành công an với Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp.
Tại lễ meeting, đại diện các đơn vị đã cùng ký cam kết thực hiện phòng chống mua bán người.
Tuần qua, đoàn đại biểu Việt Nam do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến Thái Lan tham dự cuộc họp nhóm công tác chung Việt Nam Thái Lan về hợp tác chính trị an ninh lần thứ 11.
Tại cuộc họp, hai bên đã trao đổi sâu sắc về tình hình thế giới, khu vực có ảnh hưởng đến hợp tác chính trị và an ninh giữa hai nước.
Ra soát kiểm điểm kết quả hợp tác trên các lĩnh vực chính trị, an ninh, tình báo, quốc phòng, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, pháp luật và tư pháp.
Các vấn đề khác liên quan đến an ninh hai nước, đồng thời thống nhất nội dung và phương hướng hợp tác chính trị an ninh cho giai đoạn tiếp theo.
Góp phần triển khai hiệu quả chương trình hành động thực hiện quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tập huấn về công tác nhân quyền cho cơ quan thường trực Ban chỉ đạo các tỉnh phía Bắc năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an lưu ý.
Trong thời gian tới, các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng chiêu bài dân chủ nhân quyền, đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam.
Chính vì vậy, lực lượng công an cần làm tốt hơn nữa công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Nhằm tăng cường công tác giáo dục tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân, đề cao các giá trị và thành tựu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước.
Xác định công tác bảo đảm đấu tranh về nhân quyền là một trong những công tác trọng tâm lâu dài.
Gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của các cấp, các ngành, các địa phương.
Không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan, các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Sáng ngày 2 tháng 8 tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Cảnh sát Giao thông và các đơn vị chức năng liên quan.
Nhằm đưa ra giải pháp cụ thể để phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi chống người thi hành công vụ trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông trong thời gian tới phải kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là kiểm tra xử lý lái xe vi phạm nồng độ cồn và chất ma túy.

Cảnh sát giao thông nhằm mục đích cưỡng đoạt tiền của người đi đường vi phạm luật giao thông đường bộ. Sau đó Phát đợi đến đêm khuya rồi đeo súng, bộ đàm và điều khiển xe mô tô đi đến những đoạn đường vắng để chặn xe mô tô của những người chở ba hoặc không đội mũ bảo hiểm để hù dọa và lấy tiền. Bằng thủ đoạn trên, Phát đã chiếm đoạt.

Cảnh sát giao thông công an Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị vừa phối hợp kiểm tra, tiếp tục phát hiện lái xe đường dài dương tính với chất ma túy.
Vào lúc khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua tại km 22 + 300 quốc lộ 1A, đoạn đường tránh Huế, thuộc địa bàn xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông đã phát hiện xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc do lái xe Trương Văn Việt sinh năm 1987.
Trú tại Đông Anh, Hà Nội, điều khiển đi hướng từ Bắc vào Nam có dấu hiệu vi phạm luật giao thông.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thấy lái xe Việt có biểu hiện nghi là ngáo đá.
Lực lượng phối hợp lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy kiểm tra nhanh, phát hiện đối tượng này dương tính với chất ma túy.
Bước đầu Việt khai nhận trước đó đã mua ma túy của một người không quen biết, sau đó sử dụng và điều khiển phương tiện nói trên đi qua địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp kiểm tra phát hiện.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện và bàn giao lái xe cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục làm rõ.
Với mong muốn là làm cho đường phố sạch sẽ mỹ quan hơn.
Công việc vất vả là như vậy, nhưng hiện nay một số mối nguy cơ luôn tiềm ẩn.
Làm cho họ không an tâm, đó chính là tình trạng tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra.
Điều đáng nói là sau khi gây ra tai nạn nghiêm trọng, không ít tài xế đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên ANTV tại Cà Mau.
Với hơn 20 năm làm nghề quét rác trên các tuyến đường của thành phố Cà Mau.
Chị Huỳnh Ngọc Thắm, công nhân vệ sinh thuộc công ty môi trường đô thị Cà Mau cho biết.
Công việc quét rác vào ban đêm vừa vất vả vừa nguy hiểm.
Dù đã rất cẩn thận quan sát trong quá trình làm việc.
Nhưng vẫn có không ít lần các phương tiện chạy với tốc độ cao, thiếu quan sát đã làm chị hoảng hốt, sợ hãi.
Đây là mối lo chung của phần lớn công nhân vệ sinh khi làm việc ban đêm.
Mối lo này cũng xuất phát từ những vụ tai nạn nghiêm trọng đến với các đồng nghiệp của họ.
Những người là ban đêm là có nồng độ rượu nhiều là đa số hơn người như ban ngày. Đó là chạy như những cái em mà mới lớn ban đêm á, chạy rất là nhanh rồi lạng lách nữa.
Nên thành ra tụi em rất lo ngại về cái vấn đề xe.
Dù đã hơn 10 ngày trôi qua, nhưng tại căn nhà nhỏ thuộc địa bàn khóm 8, phường 8.
Hai cha con anh Nguyễn Thanh Nghĩa vẫn chưa thể hồi phục sau cái chết thương tâm của người thân.
Vào rạng sáng ngày 22 tháng 7, trong khi đang ngủ.
Anh Nghĩa bàng hoàng nhận được thông tin về một tài xế ô tô đã tông vào vợ anh.
Sau đó người này còn rời khỏi hiện trường vụ tai nạn.
Bây giờ vợ tôi là nó cũng là một người nhân vật chính trong gia đình.
Nội trợ cơm nước cho cha con tôi đi làm.
Thì bây giờ tất cả cuộc sống bây giờ tôi đảo lộn hết.
Bây giờ tôi cũng phải gắng trong cái thời gian này, tôi đang để gắng khắc phục lại dần dần.
Thì bây giờ cũng chưa thể lấy lại được bình tĩnh.
Cũng vào rạng sáng ngày 22 tháng 7.
Một tài xế điều khiển phương tiện ô tô với tốc độ cao.
Đã tông vào một người chồng đang giúp vợ là công nhân vệ sinh.
Quét rác trên đường Nguyễn Tất Thành thuộc khu vực phường 8 thành phố Cà Mau.
Sau tai nạn, tài xế đã bỏ trốn.
Hai tài xế gây ra hai vụ tai nạn thương tâm trên.
Cũng đã bị lực lượng công an xác định và xử lý nghiêm theo pháp luật.
Tuy nhiên, cho dù đã được trang bị các dụng cụ phòng tránh.
Nhưng ám ảnh về tai nạn giao thông luôn cận kề.
Cũng đã khiến cho những công nhân vệ sinh môi trường luôn bất an mỗi khi làm việc.
Vấn đề đèn sáng hay như thế nào không biết.
Nhưng quan trọng cái ý thức của người tham gia giao thông ban đêm.
Bởi vì như vừa rồi tôi có xem là cái clip video mà gây tai nạn cho chị Thư.
Họ phóng với tốc độ đó thì họ không nhìn thấy được cái đèn nào.
Cái áo dạ quang cũng khó mà có thể nhìn thấy được.
Do đó bây giờ chúng tôi cũng làm hết sức mình bằng cách là tăng cường thêm cái đèn chiếu sáng của cái thùng.
Còn lại là tôi cũng mong dỗ cái ý thức tham gia của người giao thông vào ban đêm.
Nhiều lúc mà vắng vẻ là chủ quan.
Nhất.
Những vất vả cùng sự tiềm ẩn nguy cơ về tai nạn giao thông luôn cận kề của những công nhân vệ sinh.
Chính vì vậy, họ rất cần sự cảm thông, chia sẻ của xã hội.
Đặc biệt là những người tham gia giao thông vào ban đêm.
Hãy nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.
Có ý thức quan sát kỹ và nhường đường cho những người công nhân vệ sinh môi trường.
Tất cả vì sự bình yên của xã hội, của cả chính mình.